Ngày 25 tháng 6 tại Hà Nội, Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam đã tổ chức buổi khai mạc.
Trao đổi chuyên môn công binh gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc giữa Việt Nam và Pháp.
Đây là hoạt động mang tính chuyên sâu nhằm nâng cao nhận thức về bom mìn còn sót lại sau chiến tranh.
Đồng thời nâng cao các kỹ năng thực hành giả phá bom mìn theo tiêu chuẩn quốc tế cho các công binh của Việt Nam.
Tính từ năm 2016 đến nay, đây là lần thứ 6 Việt Nam và Pháp phối hợp đồng tổ chức hoạt động.
Trao đổi chuyên môn trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình nhằm nâng cao khả năng hiểu biết chuyên sâu.
Cho đội công binh gìn giữ hòa bình Việt Nam về hiểm họa bom mìn, vật liệu nổ còn sót lại sau chiến tranh.
Cũng như tập huấn các kỹ năng thực hành rà phá bom mìn theo tiêu chuẩn của Liên Hợp Quốc.
Một trong những cái nội dung mà khác biệt so với lại 6 lần trao đổi chuyên môn trước đây là đợt này chúng tôi nhấn mạnh hơn.
Về cái kỹ năng trên thực địa.
Chúng tôi chú trọng hơn.
Vào các cái hoạt động thực tiễn và muốn trang bị cho các cái sĩ quan Việt Nam.
Những kiến thức về thực tiễn trên cái lĩnh vực là nhận biết các cái loại bom mìn, vật liệu chưa nổ.
Và cái cách khắc phục từng cái loại vật liệu chưa nổ đó.
Các sĩ quan của Việt Nam là những người đã có kỹ thuật tốt đối với việc rà phá bom mìn.
Tuy nhiên, mục tiêu của tập huấn lần này là tập trung vào quy trình chuẩn của quốc tế.
Và những chuyên gia giàu kinh nghiệm của chúng tôi sẽ giúp công binh Việt Nam.
Kỹ thuật đạt chuẩn yêu cầu của Liên Hợp Quốc.
Hoạt động hợp tác lần này giữa Việt Nam và Pháp rất có ý nghĩa trong việc hỗ trợ lực lượng công binh Việt Nam.
Các kỹ năng kiến thức về rà phá bom mìn trong bối cảnh Việt Nam còn hơn 800.000 tấn bom mìn.
Vật liệu nổ còn sót lại sau chiến tranh.
Đây là sự hỗ trợ thiết thực quý báu của Pháp dành cho Việt Nam.
Góp phần củng cố và tăng cường mối quan hệ hợp tác tốt đẹp toàn diện song phương giữa hai nước.
Đồng thời cũng thể hiện cam kết của Bộ Quốc.
Phòng hai nước trong việc thực hiện nội dung của thỏa thuận kỹ thuật về hợp tác trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.